Sau 3 ngày thí điểm, Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk đã có văn bản tạm dừng thí điểm từ 18 h ngày 15 tháng 10.
Lý do sở đưa ra là qua kiểm tra, Sở Giao thông Vận tải và cơ quan chức năng Đắk Lắk.
Phát hiện một số phương tiện vận tải hoạt động không đúng quy định.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Đến thời điểm này, Đắk Lắk ghi nhận tổng cộng 2.506 ca mắc COVID-19.
Trong đó, 811 người đang điều trị, 1.677 ca khỏi bệnh và 18 người tử vong.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương báo cáo.
Việc triển khai thu phí xét nghiệm COVID-19, xử lý nghiêm các sai phạm nếu có trước ngày 18 tháng 10.
Nghị quyết 128 của Chính phủ đã quy định dỡ bỏ các quy định kiểm soát cát cứ địa phương.
Để người dân được tự do đi lại liên tỉnh.
Nhưng trên thực tế, mấy ngày qua.
Việc đi lại của người dân ở nhiều địa phương vẫn chưa được tháo gỡ.
Sau 3 tháng lập 22 chốt ở cửa ngõ thủ đô.
Thành phố Hà Nội đã dừng kiểm tra người và phương tiện lưu thông qua các vị trí này.
Hai tỉnh Nam Định và Thái Bình đã có văn bản hướng dẫn nới lỏng các biện pháp kiểm dịch.
Theo đó, từ 0 giờ sáng nay 16 tháng 10.
Người đến Nam Định, Thái Bình sẽ không phải trình giấy xét nghiệm COVID-19.
Theo ghi nhận, những ngày gần đây, số ca nhiễm COVID-19 ở một số tỉnh miền Tây tăng nhanh.
Trong đó, có nhiều ca bệnh do người dân ở các tỉnh thành vùng dịch trở về địa phương.
Tại Đồng Tháp, sau 15 ngày đón người dân tự phát về từ vùng dịch.
Tỉnh đã ghi nhận 570 ca nhiễm covid mười chín.
Đáng lo là nhiều trường hợp sau khi trở về được xét nghiệm.
cách ly sau tám mười ngày thì mới phát hiện dương tính

Tháng 10, Bà Rịa Vũng Tàu bỏ quy định phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 khi ra vào tỉnh.
Duy trì chốt kiểm soát hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Từng là F1, phải đi cách ly tập trung 21 ngày.
Nguyễn Thị Xuân Thuyên, 24 tuổi, thấu hiểu sự vất vả của y bác sĩ.
Cũng như khó khăn của người không may là F0.
Sau khi hoàn thành cách ly, cô trở thành tình nguyện viên.
Một trong những nhiệm vụ đặc biệt hàng ngày của cô.
Đó là chăm sóc những chú chó, mèo của các F0.
Để họ yên tâm điều trị.
Để thúc đẩy quá trình chuyển đổi trạng thái phòng chống dịch an toàn hiệu quả.
Tiến sĩ Vũ Tiến Lộc, Ủy viên Ủy ban Kinh tế Quốc hội kiến nghị.
Trước tiên phải lập tức thành lập các đường dây nóng của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Để doanh nghiệp, người dân kịp thời phản ánh bất cập ở địa phương.
Các hành vi vi phạm nghị quyết 128.
Thành phố Hồ Chí Minh từng bị Covid-19 bùng phát.
Khả năng đạt được miễn dịch cộng đồng tốt hơn Singapore.
Thành phố cần mạnh dạn lập kế hoạch phục hồi kinh tế.
Sốt ruột khi các địa phương trình bày vướng mắc khi giải quyết hỗ trợ cho người lao động.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nói.
Thủ tục đã thông suốt, tập trung làm để người dân được thụ hưởng chính sách.
Cơ quan chức năng phát hiện một số phương tiện vận tải hoạt động không đúng quy định.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nên quyết định tạm dừng thí điểm vận chuyển hành khách tuyến Đắk Lắk, Thành phố Hồ Chí Minh.
Giám đốc Sở Y tế Ninh Bình đã ban hành văn bản yêu cầu các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với người đi qua chốt.
Sở Y tế Hải Phòng vừa cập nhật hướng dẫn tạm thời.
các biện pháp chống dịch covid mười chín
Đối với người từ các vùng trong cả nước về Hải Phòng từ 18 h ngày 15 tháng 10.
Theo hướng dẫn mới nhất của Sở Y tế Bình Dương.
Các trường hợp bình thường từ các tỉnh, thành phố khác đến địa phương này không bắt buộc cách ly tập trung.
Trước thông tin việc lực lượng chốt kiểm dịch ở Bến Tre.
Dán giấy niêm phong cửa ô tô khi đi qua địa bàn tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre Trần Ngọc Tam đã chỉ đạo bỏ ngay cách làm trên.